Cảng hàng không Điện Biên Phủ được xây dựng đã lâu, trải qua nhiều lần cải tạo, sửa chữa, nâng cấp, gần đây nhất là vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, do chưa được lắp đặt hệ thống đèn và dẫn đường chính xác nên không thể khai thác vào ban đêm cũng như khi thời tiết phức tạp.
Dẫn đến xảy ra việc chậm chuyến, hủy chuyến và giá vé thì cao.
Trước tình hình trên, tỉnh Điện Biên đã có công văn kiến nghị với Thủ tướng Chính phủ về việc sớm đầu tư nâng cấp cảng hàng không.
Theo như kiến nghị của tỉnh Điện Biên, cảng hàng không Điện Biên Phủ mới có một đường cất cánh hạ cánh với hai chuyến một ngày.
Nên hiện nay đường cất hạ cánh của sân bay chưa đảm bảo điều kiện cất hạ cánh của các máy bay tầm trung như A320, A321 và tương đương.
Ngoài việc thường xuyên xảy ra tình trạng chậm, hủy chuyến thì cảng không thể khai thác được thế mạnh về kinh tế xã hội của địa phương cũng như khu vực Tây Bắc.
Đề nghị là Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải cần sớm có cái phương án đầu tư nâng cấp cảng không Điện Biên theo như phương án đã được phê duyệt.
Mà cụ thể là đến năm 2020 thì đảm bảo cho đội hình máy bay A320, A321 xuống được 24 giờ trên 24.
Cái việc mà được đầu tư nâng cấp sân bay thì chắc chắn là sẽ tạo một cái đột phá lớn cho tỉnh Điện Biên trong vấn đề phát triển kinh tế xã hội và thu hút đầu tư.
Thì chắc chắn rằng là cái việc mà thực hiện các cái nhiệm vụ chính trị khác đảm bảo quốc phòng an ninh của chúng ta thì sẽ được tăng cường.
Việc mà nâng cấp cái cảng hàng không Điện Biên theo tôi là một cái việc rất là quan trọng và bức thiết, bởi vì là tỉnh Điện Biên là một cái tỉnh có một cái vị trí địa lý rất là đắc địa.
Nó nằm ở trục ngã ba của biên giới giữa Việt Nam, Lào và Trung Quốc.
Hay đặc biệt là theo hàng không thì nó cũng rất là gần với Thái Lan và Myanmar.
Hiện tại đường bay Hà Nội Điện Biên do chỉ có duy nhất công ty bay dịch vụ hàng không Vasco, chi nhánh của Vietnam Airlines đảm nhiệm.
Thực tế cho thấy nếu sân bay Điện Biên không sớm được cải tạo nâng cấp sẽ không đáp ứng được nhu cầu khai thác của các hãng hàng không.
Và nếu chưa bỏ được thế độc quyền khai thác hiện nay, khó đáp ứng được nhu cầu của hành khách tốt nhất khi mà giá vé thì cao hơn so với một tuyến bay như Điện Biên.